Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Quý vị và các bạn thân mến, hiện nay tại các trường đại học trên thế giới.
Nghiên cứu khoa học và đào tạo là hai lĩnh vực quan trọng ngang nhau.
Được ví như hai trụ cột giúp cho các trường đại học ngày càng phát triển bền vững.
Tuy nhiên tại Việt Nam, hiện các trường đại học vẫn chú trọng nhiều hơn đến hoạt động đào tạo.
Còn lĩnh vực nghiên cứu khoa học chưa thực sự được đầu tư tương xứng với tiềm năng.
Và yêu cầu đối với giáo dục đại học trong giai đoạn mới.
Trong chương trình Đường tới tương lai ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu rõ hơn.
Về những vướng mắc và hướng đi cần tháo gỡ để nghiên cứu khoa học trong sinh viên.
Phát triển và trở thành động lực mới cho các trường đại học.
Hiện nay, các hình thức đào tạo tại bậc đại học đang được xây dựng theo chiều hướng ngày càng cải tiến.
Sinh viên có thể tiếp cận kiến thức lý luận và kiến thức thực tiễn thông qua nhiều cách thức phong phú, đa dạng.
Trong số đó, thực hiện.
Nghiên cứu khoa học được đánh giá là phương pháp hiệu quả để sinh viên mở rộng vốn kiến thức.
Cũng như kỹ năng mềm của bản thân, là cơ hội để sinh viên áp dụng những kiến thức lý thuyết đã được học.
Vào việc giải quyết những vấn đề thực tiễn.
Tuy nhiên, đa số sinh viên hiện nay lại chưa nhận thức được tầm quan trọng trong nghiên cứu khoa học.
Do đó chưa thực sự có hứng thú, say mê, đầu tư đúng mức vào hoạt động này.
Nhắc đến nghiên cứu khoa học thì em cảm thấy là nó khá.
Rất là nghe nó rất là to tát.
Nói về những kiểu nghiên cứu những khoa học công nghệ tiến bộ trên thế giới để áp dụng vào Việt Nam.
Và cảm thấy kiểu nó rất là xa xôi, kiểu nghiên cứu ấy, kiểu nghe nó rất là trừu tượng ấy.
Em nghĩ em chọn một từ thôi.
Khó chị ạ.
Khó, mới mẻ và cần nhiều công sức.
Phải có đam mê thì mới nghiên cứu được khoa học.
Em không có hứng thú lắm với cái khoa học công nghệ này ạ.
Bản thân là giảng viên thì chúng tôi trước đây cũng đã là sinh viên rồi.
Và chúng tôi cũng biết là cái ngại ngùng khi mà chúng ta bắt đầu một cái việc gì mới.
Hoặc là một cái việc mà chúng ta nghĩ là khó.
Thế thì tôi nghĩ là nếu như bàn về nguyên nhân ấy.
Thì tôi nghĩ là cũng có thể do một số nguyên nhân.
Như là vấn đề chúng ta chưa tìm được một cái đam mê nào nhất định.
Trong những cái môn học hay là những cái vấn đề mà chúng ta tiếp cận.
Thì đấy là một nguyên nhân.
Cũng có một nguyên nhân khác nữa là.
Nhiều khi các bạn ấy có định kiến là.
Nghiên cứu khoa học xong thì chỉ để đấy thôi.
Hoặc là nghiên cứu khoa học chỉ phù hợp với những bạn sau này làm nghiên cứu thôi.
Chứ còn không phù hợp với những người sau này đi làm doanh nghiệp v v.
Thế thì tôi cũng rất nhiều lần trao đổi với sinh viên.
Thì tôi cũng nói là.
Chúng ta cần hiểu nghiên cứu khoa học.
Sinh viên hay nghiên cứu khoa học nói chung.
Một cách rộng ra.
Tức là nó không phải là một thứ gì quá học thuật cao xa.
Mà nó có thể là những cái vấn đề mà chúng ta.
Giải quyết, tức là bản chất nghiên cứu khoa học.
Sinh viên là gì?
Là chúng ta tìm ra được một câu hỏi nghiên cứu.
Và chúng ta giải quyết cái câu hỏi đấy bằng một phương pháp khoa học.
Thì nó chỉ đơn giản như vậy.
Thực tế hoạt động nghiên cứu khoa học của sinh viên.
Có thể được thực hiện bằng nhiều hình thức khác nhau.
Như viết tiểu luận.
Báo cáo thực tập.
Làm khóa luận tốt nghiệp.
Hay thực hiện những nghiên cứu khoa học.
Ở cấp khoa, cấp trường.
Nhằm mục đích đó là góp phần nâng cao.
Chất lượng đào tạo, tiếp cận.
Và vận dụng các phương pháp nghiên cứu khoa học.
Giải quyết một số vấn đề khoa học.
và thực tiễn.
Thực ra là khi mà người ta nhắc đến.
Nghiên cứu khoa học ấy.
Thì người ta sẽ cảm thấy đó là một cái rất là trừu tượng.
Và cảm thấy nó rất là cao siêu.
Bởi vì đối với tầm hiểu biết của sinh viên.
Thì khó có thể mà mình tạo ra được một cái đề tài nghiên cứu khoa học.
Tuy nhiên là đối với em.
Thì nghiên cứu khoa học.
Thì sau cái quá trình mà rèn luyện rồi.
Thì em cảm thấy là nó sẽ là cái cách mà mình đưa ra câu hỏi.
Và mình đi tìm cách bằng các phương pháp khoa học.
Để giải quyết câu hỏi đấy.
Đối với nhiều nước trên thế giới.
Công tác nghiên cứu khoa học.
Ở trường đại học rất quan trọng.
Trong khi đó, dù đã đạt được.
Một số kết quả quan trọng.
Nhưng đây vẫn là điểm yếu của các trường đại học.
Ở Việt Nam.
Một trong những chuẩn của đẳng cấp quốc tế.
Là phải có thành tích nghiên cứu khoa học tốt.
Ở các trường đại học ở Việt Nam hiện nay.
Việc sinh viên nghiên cứu khoa học.
Còn quá khiêm tốn.
Số lượng sinh viên quan tâm đến nghiên cứu khoa học.
Chưa đông đảo.
Trên tổng số sinh viên trong một trường.
Nghiên cứu khoa học.
Vẫn được xem như phong trào.
Hơn là hoạt động tự giác và chủ động.
Chất lượng các công trình nghiên cứu khoa học.
Thiếu tính thực tiễn.
Thực ra nghiên cứu khoa học.
Thì là một cái.
Nhiệm vụ rất là quan trọng của một trường đại học.
Thế nhưng mà rõ ràng là.
Ở Việt Nam thì có một số trường đại học.
Thì chúng ta cũng chưa chú trọng đến cái nhiệm vụ này.
Thì theo tôi thì nguyên nhân nó cũng có rất là nhiều.
Nó có thể là những nguyên nhân.
Về mặt chủ quan và mặt khách quan.
Có thể có những nguyên nhân đến từ.
Bản thân là giảng viên của các trường đó.
Hay là cái chủ trương của trường đại học đó.
Nhưng cũng có nguyên nhân đến từ cái vấn đề là.
Đối với xã hội chẳng hạn.
Thì cái thực sự mà.
Nghiên cứu khoa học đóng góp vào cho xã hội như thế nào.
Thì nó cũng là một vấn đề.
Bên cạnh đó, một phần nguyên nhân.
Được cho là do tính chủ động.
Của bản thân mỗi bạn trẻ.
Trong học tập chưa cao.
Vẫn còn tư tưởng thụ động.
Sự hiểu biết của sinh viên về phong trào.
Nghiên cứu khoa học trong trường.
Chưa đủ cả về chất và về lượng.
Các bạn sinh viên hầu hết.
Hoặc là coi nghiên cứu khoa học.
Là quá xa vời.
Và chỉ dành cho những sinh viên xuất sắc.
Không phải là mình.
Bên cạnh đó cũng chưa có.
Những cơ chế thu hút sinh viên.
Tham gia các hoạt động nghiên cứu khoa học.
Có không ít bạn trẻ.
Chưa hiểu rõ.
Nghiên cứu khoa học là như thế nào.
Không biết bắt đầu từ đâu.
Hay nghiên cứu những gì.
Các em có thể có được.
Các ý tưởng nghiên cứu khoa học.
Từ việc bắt đầu là.
Mình sẽ tham dự tích cực.
Vào các hội thảo và hội nghị.
Để các em ấy có thể biết được.
Các cái xu hướng nghiên cứu mới.
Các lĩnh vực nghiên cứu mới.
Và các cái hướng mà mình có thể triển khai.
Được các đề tài nghiên cứu học sinh viên.
Cách thứ hai, các em cũng có thể tìm kiếm được.
Các ý tưởng nghiên cứu ngay tại khi mà các em ngồi trên.
Nhà trường khi các em được tiếp cận với các môn học.
Và cách thứ ba là một cái cách.
Mà tôi nghĩ là rất nhiều sinh viên hiện nay đang áp dụng.
Đấy là trực tiếp vào.
Trang web và xem thông tin.
Về hướng nghiên cứu của các giảng viên.
Nhà trường cũng chưa có sự kết nối.
Hiệu quả với các doanh nghiệp.
Nên các đề tài nghiên cứu khoa học.
Của sinh viên, tính thực tiễn chưa cao.
Cơ sở vật chất cho hoạt động.
Nghiên cứu còn khó khăn.
Gây hạn chế đến khả năng và hiệu quả.
Trong trường đại học.
Thì sở trường là về học thuật.
Về lý thuyết.
Thành ra là khi có doanh nghiệp vào đồng hành.
Với hoạt động mà đào tạo, giảng dạy, nghiên cứu.
Thì cái tính và ứng dụng.
Vào cuộc sống.
Cái khả năng kiểm nghiệm những cái sáng tạo đấy.
Có phù hợp với cuộc sống hay không.
Thì rất là sớm, rất là phù hợp, rất là thuận lợi.
Lại còn một cái quan trọng nữa là.
Những cái nhà đầu tư tiềm năng.
Cho những cái sáng tạo trong trường đại học.
Thì tiềm năng nhất đó là chính từ doanh nghiệp.
Đó là lý do vì sao.
Trong môi trường đại học.
Rất cần có sự tham gia đồng hành của doanh nghiệp.
Bao gồm cả hai yếu tố.
Cả doanh nghiệp nội tại do trường đại học thành lập.
Và cả những doanh nghiệp đối tác.
Mà trong trường mời họ tham gia.
Nguồn lực đầu tư cho.
Nghiên cứu khoa học hiện nay.
Thì như chúng ta biết cái tình hình chung là cũng còn hạn chế.
Tuy nhiên ngành giáo dục.
Cũng như là tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức Hội Sinh viên Việt Nam.
Thì chúng tôi cũng tìm mọi cách để kết nối.
Để chỉ đạo các cơ sở của mình.
Để làm sao năng động hơn nữa.
Tìm kiếm mọi nguồn lực.
Cho các cái đề tài.
Các cái môi trường để các bạn có thể.
Thỏa sức nghiên cứu khoa học.
Và làm sao ứng dụng được cái đề tài của mình vào thực tiễn.
Nhằm khuyến khích khả năng nghiên cứu khoa học trong sinh viên.
Nhiều trường đại học đã đưa hoạt động này.
Vào kế hoạch giảng dạy và học tập.
Đồng thời đưa ra các cơ chế đãi ngộ phù hợp.
Nhằm thu hút sinh viên đến.
Với nghiên cứu khoa học.
Khơi dậy trong lực lượng trí thức trẻ tuổi hùng hậu này.
Sự đam mê tìm tòi.
Sáng tạo ra những công trình khoa học mới có giá trị.
Xin mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Để tìm hiểu thêm về công tác này.
Đây là sản phẩm cánh tay robot.
Do nhóm sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội.
Nghiên cứu chế tạo.
Cánh tay robot mang thương hiệu Bách Khoa.
Đã nhận được.
Nhiều sự chú ý.
Ngay khi được giới thiệu tại triển lãm sản phẩm khoa học trẻ Bách Khoa. Tay robot của chúng tôi gồm hai phần là phần bàn tay và phần cổ tay. Phần bàn tay thì gồm điều khiển được 11 bậc tự do với 11 động cơ. Thì 5 ngón tay điều khiển rất là linh hoạt và khéo léo như.

Ngoài ra thì phần cổ tay.
Được thiết kế là sao cho gọn gàng nhất có thể.
Để giống như bàn tay người.
Là sử dụng robot song song hai bậc tự do.
Để điều khiển việc gập và duỗi.
Sang hai bên.
Cánh tay robot này là.
Sử dụng một nguyên lý rất là mới.
Là cơ cấu mô phỏng sinh học.
Mô phỏng sinh học nghĩa là ở đây thì.
Chúng tôi đã dựa trên.
Giải phẫu của bàn tay con người.
Để tạo nên bàn tay robot này.
Với sự chính xác cao nhất có thể.
cái cánh tay robot này là một loại robot
Các bạn có thể là cầm nắm được.
Những cái vật nhỏ.
Hoặc là cầm nắm được những cái vật lớn.
Như cái cốc.
Và các cái khớp tay.
Nó có thể là xoay chuyển được rất là.
Và cái hướng phát triển thì cũng có thể là.
Sau này nếu mà các bạn.
Phát triển lên.
Thì là sử dụng là ví dụ như cử chỉ đầu.
Hoặc cử chỉ ánh mắt hoặc là giọng nói.
Các cái sóng não để điều khiển.
Cái cánh tay.
Thì có thể hoàn toàn là.
Ứng dụng được cho những cái người.
Người ta bị khuyết chi đấy.
Hiện tại, sản phẩm cánh tay robot.
Được công ty Arimo.
Chuyên về ngành khoa học dữ liệu trí tuệ nhân tạo.
Nổi tiếng thung lũng Silicon.
Mỹ đầu tư, nghiên cứu.
Cho giai đoạn tiếp theo.
Sản phẩm tới nay mới chỉ là sản phẩm thử nghiệm.
Tương lai xa hơn.
Nhóm nghiên cứu mong muốn.
Sẽ nghiên cứu, lập trình.
Điều khiển các ngón tay linh hoạt hơn.
Thêm các cử động cho các bộ phận.
Cổ tay, khuỷu tay.
Và thực hiện nhiều cử động cùng một lúc.
Để từ đó thay thế con người.
Làm việc trong các môi trường độc hại.
Hay cần những hành động chính xác.
Như phẫu thuật.
Cái hoạt động sinh viên.
Cứu khoa học ở trong trường Bách khoa Hà Nội.
Là một quá trình rất là dài rồi.
Đồng hành cùng với sự tồn tại của nhà trường.
Hơn 60 năm qua.
Đặc biệt là.
Từ khi cuộc thi ra đời đến lần này.
Đã lần thi thứ 35.
Thì cái hoạt động này có những cái hiệu.
Quản lý rất tốt.
Tuy nhiên trong mấy năm trở lại đây.
Trì những hoạt động này.
Có hình thức mới.
Và có những khởi sắc rất là tốt.
Đáp ứng nhu cầu về đào tạo.
Cũng như là đáp ứng những cái nhu cầu.
Của sự phát triển kinh tế xã hội.
Với mong muốn tạo chuyển biến mạnh mẽ.
Về chất lượng cũng như số lượng.
Các nghiên cứu khoa học trong sinh viên.
Những năm tới đây.
Nhà trường cho biết sẽ tiếp tục.
Có nhiều hoạt động thiết thực hơn nữa.
Để khuyến khích và phát triển phong trào này.
Tuy nhiên, quan trọng nhất vẫn.
Bản thân mỗi sinh viên.
Cần tích cực, chủ động hơn nữa.
Trong việc lên kế hoạch học tập và nghiên cứu.
Xác định mục tiêu rõ ràng.
Tìm hiểu và lựa chọn cho mình.
Một phương pháp học tập.
Nghiên cứu hiệu quả, phù hợp.
Nâng cao khả năng tự học.
Ngoài thời gian nghe giảng trên lớp.
Thì sinh viên cần tăng cường.
Việc tự học, tự nghiên cứu.
Ở nhà, ở thư viện.
Để mở rộng và đào sâu tri thức.
Trong đó kỹ năng tự học.
Tài liệu rất quan trọng.
Khi mà bắt đầu một cái gì ấy.
Thì mình luôn luôn phải xác định là cái mục tiêu mình đạt được.
Thì mình sẽ không cảm thấy chán.
Thì em chia sẻ trẻ luôn là cái động lực mà em có được.
Thứ nhất là khi mà mình nghiên cứu khoa học ấy.
Thì mình sẽ có thể có cơ hội.
Nhận được các giải thưởng.
Thứ hai là mình có cơ hội nhận được các học bổng.
Thì minh chứng là năm ngoái là em cũng nhận được.
Hai học bổng ngoài ngân sách.
Thứ ba là có cơ hội nhận được các danh hiệu.
Của bên Đại học Quốc gia mình cấp.
Thứ tư là làm đẹp cái CV của mình.
Có thể nói.
Nghiên cứu khoa học là một trong những hoạt động rất cần thiết.
Nhằm cổ vũ tinh thần sáng tạo khoa học.
Của các bạn sinh viên.
Ngay khi con đang ngồi trên ghế nhà trường.
Đó có thể là một viên gạch nhỏ.
Nhưng rất quan trọng.
Để góp phần xây dựng nền khoa học công nghệ Việt Nam.
Phát triển trong tương lai.
Thưa quý vị và các bạn.
Rõ ràng chúng ta không thể phủ nhận ý nghĩa thiết thực.
Của nghiên cứu khoa học.
Trong sinh viên.
Tuy nhiên, để hoạt động này không chỉ dừng lại ở phong trào.
Thì ngoài việc bản thân mỗi sinh viên.
Cần chủ động tham gia nghiên cứu.
Cũng rất cần sự định hướng.
Ngay từ đầu của nhà trường.
Trong đó đặc biệt chú trọng vào việc tạo cơ chế động viên.
Khuyến khích sinh viên tích cực tham gia nghiên cứu khoa học.
Ngoài ra, sự phối hợp.
Giữa các phòng chức năng.
Và đoàn thanh niên.
Hội sinh viên nhà trường cũng cần được đẩy mạnh.
Có như vậy, hoạt động nghiên cứu khoa học của sinh viên.
Mới thực sự mang lại hiệu quả.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình.
Đường tới tương lai tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình kỳ sau.